Đội quản lý thị trường huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An vừa cho biết đã tiêu hủy 7.000 con gia cầm không rõ nguồn gốc.
Trước đó vào khoảng 20 h 30 phút ngày 13 tháng 2, trên quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Quỳnh Hồng.
Đội quản lý thị trường huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Nghệ An.
Và đội cảnh sát giao thông công an huyện Quỳnh Lưu đã yêu cầu dừng và kiểm tra xe ô tô tải mang biển kiểm soát 43C.
Do ông Nguyễn Ngọc Trôi, trú tại Đà Nẵng điều khiển.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có 80 thùng giấy chứa 7.000 con da cầm khoảng một tuần tuổi.
Không xuất trình được giấy tờ kiểm dịch, không có nguồn gốc xuất xứ.
Đến thời điểm này, huyện Quỳnh Lưu đang là tâm điểm dịch cúm gia cầm AH5N6 tại tỉnh Nghệ An.
Khi xuất hiện 4 ổ dịch tại xã Quỳnh Hồng, Quỳnh Bá, Quỳnh Hậu và Quỳnh Thanh.